Hôm nay kỷ niệm 200 năm ngày sinh Frederick Engels, 28 tháng 11 năm 1820, 28 tháng 11 năm 2000.
Lãnh tụ thiên tài, người thầy vĩ đại của giai cấp vô sản toàn thế giới.
Cùng với Karl Marx, Engels đã có nhiều công lao, cống hiến to lớn cho chủ nghĩa cộng sản và phong trào công nhân quốc tế.
Để lại nhiều công trình đặc sắc trong kho tàng lý luận thế giới mà đến ngày hôm nay vẫn còn nguyên giá trị.
Đối với các đảng cộng sản trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Đó là bảo vệ phát triển chủ nghĩa Marx, góp phần làm cho chủ nghĩa Marx luôn có giá trị khoa học và cách mạng.
Cũng như Karl Marx, Engels không bao giờ coi lý luận của mình là học thuyết hoàn hảo, đã xong xuôi.
Và buộc mọi người phải dập khuôn, sao chép, mà luôn đòi hỏi phải phát triển lý luận thông qua nghiên cứu thực tiễn, tổng kết thực tiễn.
Ông kiên quyết bác bỏ những mưu toan giáo điều của học thuyết Marx.
Biến học thuyết đó thành một mớ những công thức bất biến.
Đồng thời đấu tranh với bất cứ người nào coi thường sự tiến bộ của khoa học.
Coi thường những điều kiện và những nhu cầu xã hội mới nảy sinh.
Khi tình hình thay đổi và cuộc sống thực tiễn đặt ra những vấn đề mới.
Engels dũng cảm xem xét lại ngay cả những quan điểm của mình.
Engels thẳng thắn thừa nhận sai lầm của mình và Karl Marx trong thời kỳ bão táp cách mạng.
Khi nhận định về tình hình thế giới, về chủ nghĩa tư bản, về phương pháp, sách lược cách mạng của phong trào công nhân.
Ngay cả một số nhận định trong tuyên ngôn của Đảng Cộng sản sau này đã được Engels cùng với Karl Marx thừa nhận.
Nếu được viết lại thì cũng cần bổ sung và yêu cầu những người cộng sản.
Bất cứ ở đâu và bất cứ lúc nào, việc áp dụng những nguyên lý đó phải tùy theo hoàn cảnh lịch sử đương thời.
Vận dụng tư tưởng khoa học và cách mạng đó, Đảng ta đã tiến hành đổi mới đất nước.
Bởi đổi mới là yêu cầu bức thiết của sự nghiệp cách mạng, là vấn đề có ý nghĩa sống còn.
Tuy nhiên, đổi mới không phải là phủ định sạch trơn thành tựu.
Cách làm trước đây, mà là khẳng định những gì trước kia hiểu đúng, làm đúng.
Loại bỏ những gì hiểu sai, làm sai hoặc những gì trước kia đúng nhưng nay không còn phù hợp.
Bổ sung nhận thức mới và cách làm mới, đáp ứng yêu cầu thực tiễn của cách mạng.
Đổi mới không phải là từ bỏ mục tiêu chủ nghĩa xã hội.
Mà là làm cho chủ nghĩa xã hội được nhận thức đúng đắn hơn, xây dựng hiệu quả hơn.
Quá trình này không phải là xa rời chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
mà là nhận thức đúng, vận dụng sáng tạo và phát triển học thuyết.
Tư tưởng đó, nắm vững bản chất khoa học và cách mạng của nó.
Lấy đó làm nền tảng tư tưởng và kim chỉ nam cho hành động cách mạng.
Dùng lý luận đó làm cơ sở quan trọng để đánh giá tình hình.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật.
Lấy đó làm cơ sở xuất phát để hoạch định đường lối đổi mới.
Nhờ đó, Đảng ta đã lãnh đạo đổi mới đất nước thành công.